Tại Hà Nội, Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh tổ chức triển lãm với tên gọi Sứ Thần Thoại.
Triển lãm thu hút đông đảo những người yêu hội họa tới tham dự.
Triển lãm Sứ Thần Thoại giới thiệu 30 tác phẩm hội họa gồm 18 bức tranh bột màu trên giấy gió.
Và 12 bức tranh sơn dầu trên toan của họa sĩ Đặng Việt Linh.
Các tác phẩm được lấy cảm hứng từ những câu chuyện tại ngôi làng với những câu chuyện đời thường giản dị.
Những câu chuyện, những sự khám phá về mảnh đất quê hương được liên hệ với những câu chuyện cổ tích thần thoại vượt biên giới.
Tạo nên những khung cảnh lung linh đầy màu sắc, đầy sự tưởng tượng và mê hoặc.
Chúng thể hiện sự chân quý đối với những ký ức của một thời đã xa.
Triển lãm Sứ Thần Thoại sẽ mở cửa đón khách tham quan đến hết ngày 17 tháng 7.
Tại nhà triển lãm mỹ thuật nhiếp ảnh 29 Hàng Bài, Hà Nội.